Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện điểm tập kết mua bán bình khí cười N2O trên địa bàn với số lượng lớn.
Trước đó qua công tác trinh sát, đội cảnh sát kinh tế công an quận Cầu Giấy phát hiện.
Tại khu vực các quán ăn ở A10 Nam Trung Yên, phường Yên Hòa, Cầu Giấy.
Có biểu hiện hoạt động tổ chức ăn uống sử dụng bóng cười trái phép.
Sau thời gian thu thập tài liệu và củng cố chứng cứ, lực lượng công an đã xác định.
Đối tượng chuyên cung cấp khí N2O cho khách đến ăn uống tại các nhà hàng.
Ở khu vực trên là Nguyễn Văn Tính, quê Phú Thọ.
Vào khoảng 16 h ngày 19 tháng 3, tổ công tác đội cảnh sát kinh tế công an quận Cầu Giấy.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội kiểm tra kho chứa hàng hóa.
Tại khu đất dự án đường 50 m cuối đường Dương Đình Nghệ, phường Yên Hòa.
Phát hiện trong kho có trên 160 bình khí N2O các loại.
Làm việc với cơ quan chức năng, Tính đã không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ và khai nhận số bình khí N2O trên.
Được đối tượng mua trôi nổi trên thị trường với giá từ 300 đến 500 nghìn đồng một bình.
Sau đó Tính đã vận chuyển về tập kết tại kho rồi bán cho khách để kiếm lời.
với giá từ năm trăm linh đến bảy trăm linh nghìn đồng một bình